Trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã có mưa to kèm theo rông lốc, làm 13 căn nhà bị sập, 84 căn nhà bị tốc mái.
Tập trung nhiều nhất ở huyện Thới Lai và Vĩnh Thạnh, ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão thành phố Cần Thơ, tính từ đầu năm 2018 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã xảy ra 18 đợt rông lốc, làm hơn 150 nhà dân bị sập, tốc mái, siêu vẹo.
Sáu điểm sạt lở đất đã gây thiệt hại hơn 36 tỷ đồng.
Tuy nhiên không có gây thiệt hại về người.
Hiện các lực lượng chức năng các địa phương đang giúp người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Hỗ trợ kinh phí cho các hộ dân có nhà bị sập, tốc mái, sớm ổn định cuộc sống.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang vào cao điểm của mùa mưa bão, sạt lở đất.
Vì vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Và các tỉnh đã và đang tăng cường tuyên truyền, vận động, giúp nhân dân chủ động chằng chống nhà cửa.
Đề phòng rông lốc.
Lực lượng chức năng trực 24 trên 24 giờ và có phương án phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.